Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác của Bộ sáng nay đã đến kiểm tra công tác đảm bảo an ninh an toàn.
Tại một số địa điểm phục vụ hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều lần thứ hai. Cùng dự có Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Sau khi nghe các đồng chí lãnh đạo các đơn vị báo cáo tình hình đảm bảo an ninh an toàn phục vụ hội nghị, Thứ trưởng Bùi Văn Nam nhấn mạnh.
Công an các đơn vị địa phương phục vụ hội nghị, phục vụ các đoàn đến tham quan, học tập kinh nghiệm đã triển khai quyết liệt kế hoạch đảm bảo an ninh an toàn.
Bên cạnh đó, Bộ Công an đã phối hợp hiệp đồng chặt chẽ với Bộ Quốc phòng, cấp ủy chính quyền các địa phương, các cơ quan an ninh nước bạn triển khai kế hoạch đảm bảo tốt an ninh an toàn cho hội nghị.
bên cạnh đó bộ công an đã phối hợp hiệp đồng chặt chẽ với bộ quốc phòng cấp ủy chính quyền các đơn vị địa phương các cơ quan an ninh nước bạn triển khai quyết liệt kế hoạch đảm bảo an ninh an toàn cho hội nghị
Tiếp đó, Thứ trưởng Bùi Văn Nam cùng đoàn công tác đã đi kiểm tra công tác đảm bảo an ninh an toàn tại tuyến đường Hà Nội Lạng Sơn và một số khách sạn phục vụ các đoàn tham gia hội nghị.
tiếp theo bộ công an đã phối hợp hiệp đồng chặt chẽ với bộ quốc phòng cấp ủy chính quyền các đơn vị địa phương các cơ quan an ninh nước bạn triển khai kế hoạch đảm bảo an ninh an toàn cho hội nghị